Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa bắt khẩn cấp đối tượng Đặng Văn Hậu, 22 tuổi, trú tại khu vực 2, phường 5, thành phố Vị Thanh về hành vi cố ý gây thương tích. Vào tối ngày 3 tháng 12,